Tuy cơn bão số 3 đã đi qua, nhưng lực lượng công an vẫn đang tiếp tục ứng trực khắc phục hậu quả sau cơn bão.
Trong suốt 71 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, lực lượng công an nhân dân đã hoàn thành nhiều nhiệm vụ khó khăn, được Đảng, Nhà nước và nhân dân ghi nhận đánh giá cao.
Giờ ngày 19 tháng 8, áp thấp nhiệt đới suy yếu từ bão số 3 tiếp tục suy yếu thành một vùng áp thấp.
Vùng áp thấp di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc và tan dần trên khu vực phía Tây Bắc Bộ.
Do ảnh hưởng của bão số 3 ở Bạch Long Vĩ đã quan trắc được gió mạnh cấp 9, giật cấp 11.
Ở Cô Tô, Cửa Ông, Quảng Ninh đã quan trắc được gió giật cấp 10, cấp 11.
Ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ, Hải Phòng, Hải Dương, Hưng Yên, Thái Bình, Nam Định, Hà Nam, Ninh Bình, Bắc Giang, Bắc Ninh, Lạng Sơn, Vĩnh Phúc, Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh đã quan trắc được gió giật mạnh cấp 6 đến cấp 9.
Riêng tại Hà Nội cũng đã quan trắc được gió giật mạnh cấp 6 đến cấp 8, tổng lượng mưa từ 150 đến 200 mm trong 2 ngày vừa qua.
Trong hai ngày 18 và 19 tháng 8, ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ đã có mưa to đến rất to.
Với lượng mưa từ 100 đến 200 mm. Một số nơi lớn hơn như ở trạm km 46 của Sơn La, Cao Phong ở Hòa Bình, Kim Bôi Hòa Bình, lượng mưa là 210 mm, Cẩm Phả Quảng Ninh là 260 mm, Tam Đảo Vĩnh Phúc là 315 mm.
Ở Hòn Dấu, Hải Phòng đã có nước biển dâng kết hợp thủy triều cao 3,5 mét.
Trong đêm nay ngày 19 tháng 8, ở Vịnh Bắc Bộ còn có gió mạnh cấp 6 đến cấp 8.
Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện.
Về việc chủ động đối phó với mưa lũ sau bão số 3 gửi các tỉnh Trung Du, miền núi phía Bắc và Thanh Hóa, Nghệ An.
Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, các bộ ngành liên quan tập trung thực hiện một số nhiệm vụ cấp bách sau. Một.
Tỉnh ủy.
Ủy ban nhân dân các tỉnh Trung Du, miền núi phía Bắc và Thanh Hóa, Nghệ An đảm bảo thông tin kịp thời đến người dân về tình hình mưa lũ để nhân dân biết chủ động phòng tránh.
Dừng tất cả các cuộc họp không thực sự cấp bách.
Tập trung chỉ đạo triển khai thực hiện ngay việc sơ tán dân ra khỏi các khu vực nguy hiểm.
Bố trí lực lượng canh gác tại các ngầm tràn, bến đò, khu vực có nguy cơ bị ngập sâu, nước chảy xiết.
Triển khai phương án đảm bảo an toàn đê điều, hồ đập, các công trình cơ sở hạ tầng thiết yếu, có phương án bảo vệ, hỗ trợ người dân.
Sẵn sàng ứng phó với tình huống mưa lũ lớn gây ngập úng cô lập.
Ủy ban nhân dân các tỉnh khu vực đồng bằng Bắc Bộ chỉ đạo kiểm tra, khắc phục hậu quả mưa bão.
Huy động các lực lượng hỗ trợ nhân dân sửa chữa nhà cửa bị thiệt hại, khẩn trương triển khai công tác vệ sinh môi trường.
Đảm bảo giao thông và sinh hoạt của người dân.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch chỉ đạo các địa phương và các cơ quan có liên quan.
Triển khai thực hiện các biện pháp cụ thể nhằm đảm bảo an toàn cho khách du lịch.
Chủ động khuyến cáo khách du lịch hạn chế đi lại ở các khu vực có nguy cơ cao bị ảnh hưởng do mưa lũ.
Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo triển khai các biện pháp đảm bảo giao thông trên các tuyến giao thông chính.
Chủ động bố trí lực lượng, vật tư, thiết bị tại các khu vực trọng điểm có nguy cơ sạt lở do mưa lũ.
Để sẵn sàng khắc phục ngay khi xảy ra sự cố.
Bộ Công Thương chỉ đạo Tập đoàn Điện lực Việt Nam và các đơn vị liên quan có phương án cụ thể.
Để đảm bảo an toàn đập thủy điện, an toàn hệ thống lưới điện, tập trung khắc phục ngay các sự cố.
Đảm bảo nguồn điện phục vụ sản xuất, sinh hoạt, nhất là nguồn điện phục vụ bơm tiêu úng chống ngập.
Bộ Tài nguyên và Môi trường chỉ đạo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia tiếp tục theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ.
Dự báo, cảnh báo, cung cấp thông tin cho các cơ quan thông tin đại chúng và các cơ quan có liên quan.
Để kịp thời thông tin đến người dân và phục vụ công tác chỉ đạo ứng phó.
Các cơ quan thông tin đại chúng tăng cường tần suất, thời lượng phát sóng, đưa tin kịp thời.
Để chính quyền và người dân biết, chủ động ứng phó, tránh chủ quan.
Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn, Bộ Quốc phòng, Bộ Công an chỉ đạo ra soát phương án bố trí lực lượng.
Phương tiện tại các khu vực sung yếu, sẵn sàng hỗ trợ địa phương ứng phó với mưa lũ khi có yêu cầu.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Tổ chức thường trực theo dõi chặt chẽ diễn biến của mưa lũ, kịp thời chỉ đạo đôn đốc các bộ, ngành và địa phương.
Triển khai các biện pháp ứng phó, báo cáo Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo kịp thời những vấn đề vượt thẩm quyền.
Bão số 3 đã đổ bộ vào đất liền nước ta gây gió mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 10, cấp 11.
Mưa lớn tại các tỉnh ven biển từ Quảng Ninh đến Ninh Bình với tổng lượng mưa trên 100 mm.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão, khu vực Hà Nội và các tỉnh đã có mưa to gió lớn gây nhiều thiệt hại.
Thống kê thiệt hại do phóng viên các địa phương vừa chuyển về.
Tại huyện Sốp Cộp, tỉnh Sơn La, mưa lũ làm một người chết.
Nạn nhân là ông Mùa Bà Súa, bí thư chi bộ Ban Phá Thóng xã Búng Bánh do bị lũ cuốn trôi.
Lũ đã cuốn trôi 3 nhà dân, 3 nhà phải di rời khẩn cấp.
Sáu hộ khác bị thiệt hại nặng do lũ tràn vào nhà.
Lũ cũng làm ngập úng hàng trăm hecta lúa và hoa màu của bà con. Ước tính thiệt hại ban đầu trên 2 tỷ đồng.
Nhiều tuyến quốc lộ và tỉnh lộ tỉnh Sơn La xuất hiện nhiều điểm sạt lở, gây ách tắc giao thông.
Trong khi đó tại Hà Nội, mưa với cường độ tương đối lớn khiến rất nhiều tuyến phố bị ngập sâu trong nước.
Bão số 3 đã làm 11 nhà bị tốc mái và nhiều nhà khác bị hư hỏng nặng.
Mưa bão cũng đã làm 3 người bị thương, một người quận Hai Bà Trưng, hai người quận Thanh Xuân.
Theo thống kê sơ bộ, trên địa bàn huyện Ba Chẽ.
Tỉnh Quảng Ninh, có 15 nhà bị tốc mái, khoảng 40 cây xanh trên địa bàn thị trấn bị gãy đổ.
Nhiều keo quế, sa mộc và hoa màu bị thiệt hại.
Các con đường dẫn vào huyện Ba Chẽ đều ngập nước, khiến cả huyện bị cô lập hoàn toàn.
Thành phố Cẩm Phả và huyện Tiên Yên, tỉnh Quảng Ninh đã bị mất điện trên diện rộng.
Riêng huyện Tiên Yên đã có 7 nhà bị sập và tốc mái, trong đó có 3 nhà sập hoàn toàn.
Kênh mương bị hư hại, 14 cột điện cao thế, trung thế bị đổ, ước tính thiệt hại gần 1 tỷ đồng.
Bão số 3 cũng đã gây mưa to và gió lớn tại nhiều khu vực trên địa bàn thành phố Hải Phòng.
Tại khu vực Đồ Sơn, đến đầu giờ chiều nay, mưa kèm gió cấp 6, cấp 7 với từng cột sóng cao từ 3 đến 5 mét liên tục ập vào bờ kè.
Tại đảo Cát Hải, mưa lớn liên tục từ chiều qua kèm theo gió to làm ngập úng cục bộ một số xã, gây khó khăn cho các phương tiện giao thông.
Du khách đang bị mắc kẹt tại Cát Bà cũng đã được Ủy ban nhân dân huyện Cát Hải bố trí nơi ăn ở, đảm bảo an toàn trước, trong và sau bão số 3.
Tại tỉnh Nam Định, tuy cơn bão đã đi qua nhưng một số điểm đê sung yếu đang đứng trước nguy cơ vỡ bất cứ lúc nào do nước từ thượng nguồn bắt đầu dồn về các cửa biển.
Lực lượng công an vẫn đang tiếp tục được huy động tối đa lực lượng ứng trực và giúp đỡ người dân gia cố lại nhà cửa cũng như khắc phục hậu quả sau cơn bão.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân có mặt tại hiện trường.
Tại một số tuyến đê sung yếu ở các huyện như Nghĩa Hưng, Hải Hậu, Giao Thủy mới chịu ảnh hưởng của cơn bão số 1 chưa lâu, thì nay lại tiếp tục chịu áp lực từ cơn bão số 3.
Vì vậy, để đề phòng trường hợp xấu nhất có thể xảy ra, người dân đã được vận động di rời ra khỏi vùng nguy hiểm ven đê biển và các con sông.
Cảm ơn như vậy là các anh công an đã nhiệt tình về đây giúp đỡ vận động chúng tôi di rời đi nơi khác.
Nhưng mà vì điều kiện tài sản của chúng tôi ở đây nó rất lớn, cho nên chúng tôi cũng không dám di dời để ở lại để trông coi cái tài sản của chúng tôi.
Tuyến đi biển là sát thì chúng tôi cũng sợ lắm chứ, nhưng mà vì cái tài sản nó lớn quá cho nên là cũng phải ở đây canh chừng xem như thế nào.
Điều kiện mà nó không thể trụ được thì chúng tôi mới phải đi.
Lực lượng công an các địa phương đã phải huy động cán bộ đến từng nhà gia cố lại nhà cửa cho bà con.
Đắp lại kè bờ.
Đầm nuôi hải sản.
Mặt khác, lực lượng công an cùng lực lượng tình nguyện các xã tiếp tục tiến hành kè đắp, bổ sung các rổ đá vào các điểm sạt lở.
Trong cơn bão số 3 vừa rồi, lực lượng công an chúng tôi đã hướng dẫn cho các hộ dân chằng chống mái nhà và nhà để đề phòng khi có sự cố vỡ đê.
Lực lượng công an chúng tôi quyết di rời người dân ra nơi cư trú, nơi an toàn.
Do diễn biến phức tạp của tình hình mưa bão, Công an tỉnh Nam Định đã chỉ đạo các đơn vị tiếp tục phối hợp chặt chẽ với chính quyền địa phương.
Tham gia tìm kiếm cứu nạn, khắc phục hậu quả thiên tai, tổ chức trực ban, ứng trực 24 trên 24 giờ, sẵn sàng xử lý khi có tình huống xấu xảy ra.
Từ đêm nay ngày 19 tháng 8 đến hết ngày 20 tháng 8, ở Bắc Bộ và Thanh Hóa, Nghệ An tiếp tục có mưa diện rộng, riêng khu vực Tây Bắc và Việt Bắc có mưa to với lượng mưa từ 50 đến 150 mm.
Có nơi trên 150 mm, nguy cơ xảy ra mưa lớn, lũ quét và sạt lở đất ở vùng núi.
Lũ trên thượng lưu hệ thống sông Hồng Thái Bình, sông Hoàng Long, sông Thương, sông Lục Nam, sông Mã, sông Bưởi đang lên nhanh.
Mực nước vào lúc 19 h ngày 19 tháng 8 tại một số trạm như sau.
Trên sông Lục Nam tại Lục Nam 4,02 m, dưới báo động 1 0,28 m.
Sông Thương tại Phủ Lạng Thương 3,96 m, dưới báo động 1 0,34 m.
sông mã tại hồi xuân năm mươi chín năm m trên báo động một ba mươi bốn m
trên báo động 1 năm m.
Tại Cẩm Thủy 17,33 m, dưới báo động 1 0,17 m.
Tại Lý Nhân 7,52 m, dưới báo động 1 2 m.
Sông Bưởi tại Kim Tân 8,03 m, dưới báo động 1 2 m.
Dự báo lũ trên thượng lưu hệ thống sông Hồng Thái Bình, sông Hoàng Long, sông Thương, sông Lục Nam, sông Mã, sông Bưởi tiếp tục lên nhanh.
Đến sáng mai ngày 20 tháng 8, mực nước trên các sông có khả năng như sau.
Trên sông Lục Nam tại Lục Nam lên mức 5,5 m, trên báo động 2 0,2 m.
Trên sông Thương tại Phủ Lạng Thương lên mức 4,5 m trên báo động 1 0,2 m.
Trên sông Thao tại Yên Bái lên mức báo động 1 30 m.
Trên sông Mã tại Lý Nhân lên mức 10 m, trên báo động 1 0,5 m.
Sông Bưởi tại Kim Tân lên mức 10,5 m, trên báo động 1 là 0,5 m, sau đó còn tiếp tục lên.
Lưu lượng đến Hồ Hòa Bình có khả năng tăng lên mức là 7.000 mét khối một giây.
Nguy cơ cao xảy ra lũ lớn, lũ ống, lũ quét trên các sông suối nhỏ, sạt lở đất ở vùng núi.
Ngập úng ở vùng trũng thấp tại các tỉnh Lai Châu, Điện Biên, Sơn La, Hòa Bình, Lào Cai, Yên Bái, Phú Thọ, Hà Giang.
Tuyên Quang, Thái Nguyên, Bắc Cạn, Cao Bằng, Lạng Sơn, Quảng Ninh, Thanh Hóa, Nghệ An.
Cấp độ rủi ro thiên tai là cấp 2.
Thưa quý vị và các đồng chí, thực tiễn lịch sử 71 năm xây dựng chiến đấu và trưởng thành.
Chúng ta tự hào khẳng định rằng lực lượng công an nhân dân đã làm tròn nhiệm vụ.
Được Đảng, Nhà nước và nhân dân ghi nhận, đánh giá cao.
Lý tưởng vì nước quên thân, vì dân phục vụ đã trở thành một phẩm chất cao quý của người chiến sĩ công an nhân dân.
Dù trong bất kỳ hoàn cảnh khó khăn nào, mỗi cán bộ chiến sĩ công an vẫn luôn ý thức sâu sắc rằng.
Mình là công bộc của dân, vì nhân dân mà sẵn sàng chiến đấu, hy sinh.
Lý tưởng vì nước quên thân, vì dân phục vụ đã trở thành một phẩm chất cao quý của người cán bộ công an cách mạng.
Ngay từ khi mới ra đời, lực lượng còn ít và non trẻ, kinh nghiệm công tác chiến đấu chưa nhiều.
Phương tiện, vũ khí còn thô sơ, thiếu thốn.
Nhưng nhờ biết dựa vào dân và được sự giúp đỡ của nhân dân.
Lực lượng công an đã lập nên những chiến công đầu vang dội.
Song hành với lý tưởng ấy.
hơn mười bốn cán bộ công an nhân dân đã lập nên những chiến công đầu vang dội

Đồng chí bị thương vì độc lập tự do của Tổ quốc.
Vì cuộc sống bình yên, hạnh phúc của nhân dân.
Lý tưởng này thể hiện trong cái thời kỳ đấu tranh giải phóng dân tộc.
Kháng chiến chống các thế lực đế quốc xâm lược.
Nó thể hiện một cách rất rõ ở nhiều lĩnh vực khác nhau.
Đặc biệt là trên cái mặt trận đấu tranh trực diện với các thế lực thù địch.
Bảo vệ chính quyền cách mạng.
Bảo vệ Đảng, bảo vệ nhân dân.
Rồi cái lý tưởng phục vụ nhân dân nó cũng thể hiện ở tinh thần phục vụ nhân dân.
Cùng với nhân dân phát động các phong trào như là phong trào.
Ba không, phong trào bảo mật phòng gian.
Sau chiến tranh, lý tưởng vì nhân dân phục vụ vẫn còn vẹn nguyên.
Và được khẳng định bằng những chiến công, những hy sinh thầm lặng.
Với những người lính cứu hỏa này.
Họ không có giây phút để nghĩ cho bản thân.
Mà bất chấp nguy hiểm, chỉ biết lao vào biển lửa.
Cứu người và tài sản cho nhân dân.
Nhớ lại vụ cháy tại trung cư CT4, khu đô thị Sa La, quận Hà Đông, Hà Nội.
Ngày 11 tháng 10 năm 2000.
Chiến sĩ Trương Duy Tùng cũng không thể hình dung được.
Một mình anh đã đưa hơn 50 người trong tình trạng hoảng loạn.
Thiếu dưỡng khí thoát ra ngoài.
Từ tầng 1 lên tầng 35 thì lúc tầng nào cũng có nạn nhân đang trong tình trạng hoảng loạn, thì có anh.
Mọi người có chia nhau là đưa nạn nhân xuống.
Từ tầng 28 trở đi là chỉ còn lại mình tôi.
Tiếp tục lên trinh sát và tìm kiếm nạn nhân ở các tầng trên.
Tôi rất tự hào khi đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Và trên các mặt trận đấu tranh với tội phạm.
Cũng đã có biết bao cán bộ chiến sĩ với tinh thần dũng cảm.
Sẵn sàng chiến đấu hy sinh như hạ sĩ Trương Duy Tùng.
Chỉ tính riêng năm 2000.
Đã có 12 cán bộ chiến sĩ công an nhân dân đã anh dũng hy sinh.
Ba đồng chí bị thương trong khi làm nhiệm vụ.
Sự hy sinh ấy đã nhân lên niềm tin yêu của nhân dân vào lực lượng công an.
Tinh thần đó được khái quát trong cái tổng kết của đồng chí Trần Quốc Hoàn rất nổi tiếng.
Mà ai cũng biết, đó chính là công an nhân dân, thức cho dân.

Và vấn đề đó đến nay thì cũng đã trở thành một cái cuộc vận động.
Trở thành một cái lý tưởng của toàn thể lực lượng công an dân.
Tức là công an nhân dân vì nhân dân phục vụ.
Dẫu biết còn nhiều khó khăn, thách thức và trọng trách bảo vệ bình yên cuộc sống là một nhiệm vụ nặng nề.
Nhưng tinh thần vì nước quên thân, vì dân phục.
Trong suốt hành trình.

Thưa quý vị, sáng nay tại xã Phú Lộc, huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long.
Phát huy hiệu quả tích cực. Lực lượng công an tổ chức tuyên truyền gần 8.000 cuộc với trên 363.000.
Lượt người tham gia. Điều tra, làm rõ 656 vụ phạm pháp hình sự, triệt xóa 216 tụ điểm cờ bạc.
Bắt 34 đối tượng có lệnh truy nã và bắt 43 đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại buổi lễ, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh đã biểu dương, đánh giá cao kết quả phong trào toàn dân.
Bảo vệ an ninh Tổ quốc mà lực lượng công an đã đạt được, đồng thời yêu cầu trong thời gian tới.
Cấp ủy Đảng, chính quyền các cấp tiếp tục phát huy sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị.
Và của toàn dân trong công tác xây dựng, đấu tranh và tố giác tội phạm.
Không để tội phạm có điều kiện gây mất an ninh trật tự ngay tại địa phương.
Vào ngày hôm nay, Tạp chí Cộng sản Ban Chỉ đạo Tây Bắc phối hợp với tỉnh ủy Sơn La tổ chức hội thảo khoa học thực tiễn với chủ đề.
Giảm nghèo đa chiều bền vững, thực tiễn và định hướng giải pháp cho các tỉnh Tây Bắc.
Theo số liệu thống kê, tại vùng Tây Bắc, số hộ nghèo có đến 95% sống ở vùng dân tộc ít người, vùng sâu, vùng xa.
Năm 2015, tỷ lệ hộ nghèo trung bình của các tỉnh Tây Bắc là 29,14%, trong đó nhiều tỉnh có tỷ lệ hộ nghèo trên 40% như Điện Biên, Lai Châu, Hà Giang.
Hội thảo đã tập trung thảo luận, tham góp ý kiến tập trung vào các vấn đề như làm rõ khái niệm giảm nghèo đa chiều bền vững.
Các quan điểm, chủ trương của Đảng, Nhà nước ta.
Có liên quan đến công tác giảm nghèo đa chiều bền vững, tổng kết đánh giá những thành tiệu, hạn chế.
Qua đó làm rõ nguyên nhân và những vấn đề đặt ra trong công tác xóa đói giảm nghèo và công tác lãnh đạo, chỉ đạo, điều hành.
Triển khai thực hiện công cuộc xóa đói giảm nghèo ở địa phương những năm qua.
Đồng thời đề xuất kiến nghị những giải pháp nhằm tăng cường trao đổi kinh nghiệm, đẩy mạnh liên kết vùng.
Tại hội thảo, đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Kinh tế Trung ương.
Trưởng ban chỉ đạo Tây Bắc nhấn mạnh tầm quan trọng của công tác xóa đói giảm nghèo đối với các tỉnh Tây Bắc trong giai đoạn hiện nay.
Đồng thời chỉ rõ những vấn đề đang đặt ra đối với công tác giảm nghèo.
Đồng chí đề nghị các tỉnh chắt lọc, vận dụng những nội dung từ hội thảo trong công tác lãnh đạo.
Chỉ đạo, góp phần thực hiện thắng lợi các mục tiêu giảm nghèo đa chiều bền vững.
Chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác, ngày hôm nay Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Kạn tổ chức xét xử lưu động vụ án Trương Thị Mỹ.
Tên gọi khác là Trương Thị Dung, 52 tuổi, trú tại tổ 8 phường Sông Cầu, thành phố Bắc Kạn, tỉnh Bắc Kạn.
Về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Theo bản cáo trạng vào ngày 19 tháng 12 năm 2015.
Tại tổ 9 phường Sông Cầu, thành phố Bắc Kạn, tỉnh Bắc Kạn.
Mỹ bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Kạn bắt quả tang khi đang vận chuyển trái phép 81,46 gram heroin.
Tại phiên tòa, Mỹ đã khai nhận toàn bộ hành vi của mình.
Tòa án nhân dân tỉnh Bắc Kạn đã tuyên phạt Trương Thị Mỹ 15 năm tù về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Mỹ từng có một tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy năm 1998.
Bị Tòa án Nhân dân tối cao tuyên phạt 10 năm tù giam và chưa được xóa án tích.
Còn tại tỉnh Đắk Lắk, 7 năm tù giam vì đâm bạn tử vong là bản án mà Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk.
Vừa tuyên án đối với bị cáo Nguyễn Hữu Toàn, học sinh lớp 10 ở thị xã Buôn Hồ.
Theo cáo trạng, vào ngày 1 tháng 2 năm 2016, khi tan học về, Nguyễn Hữu Toàn cùng với bạn là Đỗ Trọng Kiệt.
Đi bộ ra cổng trường để đón xe buýt thì gặp nhóm của Trần Việt Hưng và Đặng Phương Nam.
Do có mâu thuẫn nên đã xảy ra xô xát, Toàn đã dùng dao thủ sẵn trong người đâm trúng lưng của Nam.
Khiến Nam ngã gục và tử vong tại bệnh viện.
Căn cứ vào tình tiết của vụ án, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Hữu Toàn 7 năm tù giam.
Về tội giết người theo khoản 2 điều 93 của Bộ luật hình sự đối với người dưới 18 tuổi.
Cơ quan điều tra công an tỉnh Lâm Đồng đã bắt được đối tượng Nguyễn Văn Hà, 48 tuổi.
Có biệt danh là Hà Đen, quê tại Nghệ An, là kẻ cầm đầu các nhóm khai thác rừng trái phép.
Tại khu vực thủy điện Đồng Nai 5.
Hà Đen bị bắt khi đang lẩn trốn tại Đồng Nai.
Vào đầu tháng 7 vừa qua, sau thời gian mật phục theo dõi, lực lượng chức năng đã bất ngờ kiểm tra hiện trường.
Khai thác gỗ trái phép tại khu vực thủy điện Đồng Nai 5, xã Lộc Bắc, huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng.
Tại đây, Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Bộ Công an, Công an tỉnh Lâm Đồng.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh, Tri cục Kiểm lâm tỉnh đã phát hiện hơn 170 hộp gỗ.
Với đủ chủng loại bằng lăng, dầu gió, sao có đường kính từ 25 đến 35 cm, dài từ 2 đến 4 m.
Không có dấu búa kiểm lâm và giấy tờ hợp pháp.
Vào ngày 12 tháng 7, Công an tỉnh Lâm Đồng đã khởi tố vụ án vi phạm các quy định về khai thác.
Và bảo vệ rừng do Nguyễn Văn Hà cầm đầu.
Liên quan đến vụ án vào ngày 20 tháng 7, cơ quan công an tỉnh cũng khởi tố 11 bị can để điều tra.
Bắt tạm giam 10 bị can.
Riêng Hà Đen, 48 tuổi, quê tại Nghệ An, hiện ngụ tại thôn 9 xã Đạm Bri, thành.
Lộc, tỉnh Lâm Đồng đã bỏ trốn.
Liên quan đến vụ án đặc biệt nghiêm trọng này, ông Lê Văn Chuyên, hạt trưởng hạt kiểm lâm huyện Bảo Lâm.
Và ông Phạm Bá Niên, hạt phó hạt kiểm lâm huyện Bảo Lâm đã bị cách chức, điều chuyển đến nhận công tác.
Tại văn phòng Chi cục Kiểm lâm tỉnh Lâm Đồng để chờ xử lý theo quy định của pháp luật.
Theo quyết định của Liên Bộ Công Thương Tài chính gửi các doanh nghiệp đầu mối.
Vào chiều nay, sau khi sử dụng.
Quỹ bình ổn xăng dầu, giá các mặt hàng xăng RON 92 sẽ tăng 675 đồng một lít.
Xăng sinh học E5 tăng 975 đồng mỗi lít.
Trong khi đó dầu diesel 0.05 S tăng 253 đồng một lít, dầu hỏa tăng 200 đồng một lít.
Và dầu ma rút tăng 214 đồng một kg so với cùng kỳ công bố ngày 4 tháng 8.
Liên quan đến quỹ bình ổn giá xăng dầu, theo quyết định của Liên Bộ.
Mức trích lập vẫn giữ nguyên ở mức 300 đồng một lít đối với xăng khoáng và các mặt hàng dầu.
Như vậy, sau khi thực hiện việc trích lập và chi.
Sử dụng quỹ bình ổn, xăng RON 92 sẽ có mức giá trần là 15.374 đồng một lít.
Xăng E5 không cao hơn mức 15.225 đồng một lít, dầu diesel 0.05 S cao nhất là 11.914 đồng một lít.
Dầu hỏa không vượt quá 10.496 đồng một lít và dầu ma rút 3.5S có mức giá trần là 8.837 đồng một kg.
Thời gian điều chỉnh giá bán các mặt hàng xăng dầu bắt đầu từ 15 h 30 phút.